Dùng que hương đang cháy chấm vào cổ rồi đắp thuốc. Đó là cách mà một thầy lang ở Hải Phòng đã chữa bướu cổ cho một phụ nữ 32 tuổi.
Với cách chữa thần kỳ ấy, chỉ sau 5 ngày bệnh nhân phải nhập viện trong tình trạng viêm loét mưng mủ.
Nhưng vẫn còn may mắn, bởi chỉ thêm một vài ngày nữa thôi là người bệnh có thể bị nhiễm trùng máu, nguy hiểm đến tính mạng.
3 tháng trước thấy cổ to lên, người phụ nữ này đi khám thì được chẩn đoán bị bướu cổ.
Nhưng uống thuốc được 2 ngày thì dừng vì nghe mách có thầy lang ở huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng chữa khỏi chỉ trong một tháng.
Nhưng rồi sau 3 ngày tìm đến thầy lang đắp thuốc, chị thấy cổ đau nhức, tấy đỏ và sốt.
Khi hỏi thì được trả lời đơn giản là uống thuốc hạ sốt là khỏi.
Giờ vết luet đã thành sẹo, nhưng chị vẫn không quên được cách chữa thần kỳ mà thầy lang đã áp dụng với mình.
May mắn các bác sĩ Bệnh viện Nội tiết Trung ương đã kịp thời điều trị, tránh nhiễm trùng máu cho chị.
Theo các chuyên gia, bướu cổ là bệnh hoàn toàn chữa khỏi được.
Nhiều trường hợp phải điều trị kéo dài là do không tuân thủ phác đồ cũng như chỉ dẫn của bác sĩ, bỏ thuốc hoặc chủ quan khi thấy triệu chứng giảm.
Điều này rất nguy hiểm vì làm tình trạng bệnh nặng và khó chữa hơn.